Nhận được thông tin có hai nhóm đối tượng hẹn đánh nhau tại xóm mới, phường Tân Thạnh.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Sau nhận được thông tin, Công an phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ đã rà soát những đối tượng.
Nghi vấn trên địa bàn.
Đến 9 giờ ngày 9 tháng 11, Công an phường An Mỹ tiến hành kiểm tra phòng trọ tại khối phố 4.
Phường An Mỹ, phát hiện đối tượng là Nguyễn Minh Hải, sinh năm một nghìn.
1993, trú khối phố 1, phường An Mỹ, có tàng trữ 5 cây mã tấu tự chế.
Đấu tranh tại chỗ, Hải thừa nhận đã đặt tại hiệu cơ khí xã Tam An, huyện Phú Ninh.
Là 15 cây mã tấu, nhưng mới nhận được 5 cây mã tấu để chuẩn bị đánh nhau thì bị phát hiện.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.